Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các lễ hội trên địa bàn. Mặc dù tới tháng 3 âm lịch, lễ hội Đền Hùng mới chính thức được khai hội.
Thế nhưng ngay từ những ngày đầu xuân của năm mới này, hàng nghìn du khách trong và ngoài nước đã hành hương về khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, lực lượng công an đã bố trí quân số thường xuyên có mặt tại các điểm tập trung đông người trong khu di tích.
Nhằm đảm bảo an toàn cho đồng bào cả nước, kiều bào và khách nước ngoài về với đền Hùng.
Đặc biệt quốc gia Đền Hùng rất là đông nhưng cũng không xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự.
Bởi vì chúng tôi cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng từ bảo vệ cũng như các đơn vị chức năng trong khu vực đền Hùng.
Để đảm bảo du khách không xảy ra mất an ninh trật tự và cũng đảm bảo cho du khách thập phương về với cội nguồn của dân tộc.
Để đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Nhất là đảm bảo an toàn cho người dân tham gia các hoạt động lễ hội đầu năm.
Bên cạnh phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, lực lượng cảnh sát giao thông công an các huyện thị trấn trên địa bàn tỉnh cũng được huy động tối đa.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông các huyện thành thị đã phát hiện lập biên bản hàng trăm trường hợp vi phạm.
Nhờ đó tình hình trật tự an toàn giao thông luôn được đảm bảo.
Tình trạng lạng lách, đánh võng và sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông đã được ngăn chặn.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho mọi người dân về tham gia các lễ hội.
Công an huyện Lâm Thao cũng đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Chỉ đạo các cái xã thị trấn là làm tốt cái công tác an ninh trật tự. Thế và.
Đồng thời là công an huyện Lâm Thao cũng đã phối hợp với các cái ngành chức năng làm tốt cái công tác đảm bảo cái giải tỏa hành lang an toàn giao thông.
Và khảo sát phân luồng tuyến trên cái địa bàn trọng điểm, nhất là những cái điểm mà diễn ra các cái mùa lễ hội.
Với nỗ lực của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Phú Thọ.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn các khu vực diễn ra lễ hội trong những ngày đầu năm được đảm bảo.
Để lại ấn tượng tốt với du khách thập phương khi hành hương về với đất tổ.
Những năm về trước đi lên các đền thì rất vất vả.
Nhưng được một vài năm về bây giờ thì đi lên rất là an toàn và tốt đẹp.
Ngay về vấn đề an ninh trật tự cũng rất đâu vào đấy và hàng hóa bán thì có sự quản lý chặt nên giá cả cũng không bị chặt chém.
Tôi thấy lực lượng an ninh bảo vệ ở đây thì rất dày đặc nên coi như tôi cảm giác là coi như là đi rất an toàn.
Kể cả khi coi như là những đoạn đường vắng vẻ, không có vấn đề gì xảy ra.
Du lịch lễ hội Phú Thọ ngày xuân, tham dự các lễ hội truyền thống thấm đẫm giá trị lịch sử văn hóa của dân tộc.
Du khách có thêm nhiều trải nghiệm thú vị của riêng mình để thêm hiểu.
Thêm yêu, thêm tự hào và có trách nhiệm hơn với quê hương, dân tộc Việt.
Việc công an tỉnh Phú Thọ đảm bảo an toàn các lễ hội.
Vì thế càng có ý nghĩa quan trọng khi góp phần bảo tồn giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Giàng Thị Sự sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Kéo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lầu Thị Trông sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Suối Hộc, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Văn Thanh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hải, phường Bắc Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Ngoài ra, đối tượng này còn bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mời thông tin các bạn
Cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ nhìn chung là chưa có nhiều biến đổi.
Chủ đạo vẫn là ít mưa, đêm và sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời hửng nắng với nền nhiệt độ ngày đêm là 19 đến 30 độ, riêng khu Tây Bắc còn vượt ngưỡng 30 độ.
Sang ngày 22 tháng 2 thì khi không khí lạnh tăng cường trở lại, trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, mưa xuất hiện ở diện rải rác, cùng với đó là nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, trời rét.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là ít mưa, đêm và sáng có sương mù nhẹ rải rác, trời lạnh. Trưa chiều thì trời giảm mây, hửng nắng với nền nhiệt độ lúc này đạt ở mức là 27 đến 30 độ.
Sang ngày 22 tháng 2, do ảnh hưởng của không khí lạnh được tăng cường yếu, khu vực này sẽ có mưa rào và dông rải rác cùng với nền nhiệt giảm nhẹ, trời rét.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong trưa chiều nay và ngày mai vẫn duy trì ít mưa với nền nhiệt độ trưa chiều là 30 đến 33 độ. Một số nơi.
Vùng núi phía Tây còn vượt ngưỡng 33 độ.
Đến ngày 22 tháng 2, khi không khí lạnh tác động rõ rệt hơn thì mưa có thể xuất hiện rải rác, tập trung nhiều tại phần phía bắc của khu vực.
Do có mưa nên nền nhiệt độ sẽ giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới, thời tiết biến đổi không nhiều, chủ đạo là ít mưa, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 29 đến 32 độ.
Thời tiết nói chung là khá thuận lợi cho giao thông cũng như là có hoạt động thường nhật của người dân.
Vùng cao của Tây Nguyên trong hôm nay và 2 ngày tới vẫn chịu tác động của áp cao cận nhiệt đới nên tiếp tục ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nên nhiệt độ trên khu vực này chưa có nhiều biến động với nhiệt độ ngày đêm là 17 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 23 tháng 2, khi áp cao cận nhiệt đới có xu hướng rút ra phía đông, nền nhiệt sẽ giảm nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của áp cao cận nhiệt đới nên trời phổ biến không mưa và có nắng mạnh vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Nắng nóng cục bộ tiếp tục xuất hiện ở khu vực và tập trung nhiều hơn tại các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Và có một số nơi ở miền Đông Nam Bộ còn vượt ngưỡng 35 độ.
Sau đó sang ngày 23, khi áp cao cận nhiệt đới tạm thời có xu hướng rút ra phía đông thì số điểm nắng nóng sẽ suy giảm dần.
Bản tin 113 online xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.